Ngày 16 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ do Phó trưởng đoàn chuyên trách Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ làm trưởng đoàn cùng các ban ngành thành phố có buổi giám sát thực tế tại trường Đại học Tây Đô.
Tại buổi giám sát, đoàn đã ghi nhận nhiều ý kiến đối với những bất cập sẽ ảnh hưởng đến chất lượng của đào tạo ngành y của trường, chất lượng giảng viên ngành y, trong khi đầu vào của các trường ngoài công lập được tuyển sinh ồ ạt, nhưng chất lượng đầu ra là vấn đề còn nhiều lo ngại.
Kết thúc cuộc giám sát chuyên đề qua ba trường đại học tại thành phố Cần Thơ, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ sẽ ghi nhận trình lên Quốc hội, đặc biệt là đưa ra những kiến nghị giải pháp quản lý và kiểm soát chất lượng sinh viên ngành y dược, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe nhân dân, tránh xảy ra sai sót, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Qua hơn 10 năm hoạt động, trường Đại học Tây Đô có trên 8.600 sinh viên theo học ngành sức khỏe của trường, trong đó hơn 4.200 đã tốt nghiệp và gần 80% sinh viên ra trường có việc làm.